Lựa chọn giới tính thai nhi là câu chuyện đã không còn mới nhưng vẫn luôn tồn tại trong nhiều gia đình.
Vì muốn sinh con trai hay con gái mà một số gia đình đã làm theo các phương pháp phi khoa học.
Không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe mà thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng.
Thời gian gần đây đã xuất hiện những dụng cụ được giao bán trên internet với lời quảng cáo là có công dụng thần thánh.
Chỉ cần bơm dung dịch vào người là sẽ quyết định sinh con trai hay con gái.
Bên cạnh đó là việc lựa chọn ngày tháng sinh cho con. Vì muốn chọn ngày đẹp để con chào đời được may mắn.
Mà nhiều ông bố, bà mẹ phải hối hận khi tự ý quyết định mà không theo chỉ định của bác sĩ.
Chỉ với 900.000 đồng sẽ mua được một dụng cụ chứa dung dịch, hóa chất sinh con theo ý muốn.
Màu hồng thì sinh con gái, màu xanh thì sinh con trai.
Dùng thứ hóa chất này bơm thẳng vào trong âm đạo của người phụ nữ thì sẽ có công dụng thần thánh.
Lời quảng cáo được rao bán trên Internet đã khiến cho.
Nhiều chị em phụ nữ tin tưởng mua về sử dụng.
Mặc dù các bác sĩ đã cảnh báo là sẽ rất nguy hại, nhưng vì khao khát sinh con theo ý muốn.
nên một số người vẫn bất chấp.
mà tiếp nhận những thông tin mà lan truyền trên mạng xã hội
Bộ Y tế Việt Nam và các sở y tế, các ban ngành chưa có khuyến cáo nào cả. Do vậy rằng là bằng chứng khoa học thì chưa có căn cứ, khuyến cáo thì hoàn.
mà nó có thể gây ra những hệ lụy lâu dài về sau để sức khỏe sinh sản
Bên cạnh việc lựa chọn giới tính thai nhi.
Thì việc lựa chọn ngày sinh, phương pháp sinh cũng là vấn đề đang tồn tại ở nhiều gia đình.
Sự việc một sản phụ ở Hải Phòng vì muốn lựa chọn ngày đẹp để con chào đời.
Mà đã kiên quyết từ chối sinh con, dù trước đó bác sĩ chỉ định cần phải sinh mổ sớm.
Hậu quả là thai nhi đã chết lưu.
Trong bụng mẹ.
Tùy vào tình trạng sức khỏe, bác sĩ sẽ có chỉ định thích hợp.
Không thể tự ý lựa chọn ngày sinh hay cả phương pháp sinh. Cái chuyện mà sinh mổ hay sinh thường có rất nhiều những cái luồng ý kiến trái chiều, tức là người thì thích thế này, người thì thích thế kia. Nhưng về vấn đề chuyên môn thì chúng tôi không bao giờ chấp nhận những cái điều ấy. Thứ nhất là chúng ta phải cân nhắc cái sinh thường ấy.
Có lợi cho cái người phụ nữ hay không, hay là sinh mổ có lợi cho người phụ nữ hay không.
Có nghĩa rằng chúng ta phải đặt cái quyền lợi hay là cái lợi ích đối với từng cá nhân của cái người phụ nữ mang thai ấy.
Chứ không phải là cứ thích mổ là mổ và thích để đẻ thường là đẻ thường.
Các bậc phụ huynh nên tham khảo ý kiến, tuân theo chỉ định của bác sĩ chuyên môn.
Tự ý quyết định sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe, có khi dẫn đến hậu quả đau lòng.